Bệnh nhân mắc COVID-19 số 19 tại Việt Nam được chữa khỏi bệnh sau 3 tháng điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đây cũng là một trong những bệnh nhân có tình trạng bệnh nặng nhất, từng có 3 lần ngừng tuần hoàn và được các bác sĩ cấp cứu thành công.
Bệnh nhân 19 được chữa khỏi bệnh là niềm vui mừng không chỉ cho gia đình của bà mà còn là của các y bác sĩ, đội ngũ nhân viên y tế của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Trong suốt gần 3 tháng nằm viện, họ đã cố gắng hết sức để cứu bệnh nhân trong những lần thập tử nhất sinh khi tim ngừng đập, ngừng tuần hoàn.
Bệnh nhân mang nhiều bệnh lý nền trong người, phải thở máy, lọc thận.
Tuy nhiên, sau mọi nỗ lực, sự tận tâm hết mình của các y bác sĩ, bà đã có thể khỏi bệnh.
Điều này còn chứng tỏ năng lực chuyên môn của đội ngũ nhân viên y tế nước ta hoàn toàn có thể sánh ngang với các nước trên thế giới.
Cùng với bệnh nhân 19, còn có thêm 5 bệnh nhân mắc COVID-19 khác cũng được công bố khỏi bệnh trong sáng nay.